Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm vụ đục lỗ đổ hóa chất làm chết 50 cây thông ba lá tại tiểu khu 145B thuộc thị trấn Lạc Dương.
Sự việc xảy ra vào đầu tháng 9 năm 2020, hậu quả làm toàn bộ số cây thông trên diện tích gần 5.500 m2 bị vàng lá và chết, thiệt hại khoảng 41 mét khối.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các sở ngành, đơn vị liên quan phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ, hoàn thiện hồ sơ để kịp thời xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.